Và các bạn đang theo dõi tin tức trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Ban biên tập chương trình xin kính chào quý vị khán giả. Chúng tôi sẽ liên tục cập nhật những ca mắc Covid-19 mới cũng như diễn biến của dịch bệnh hàng ngày. Bạn có thể bấm đăng ký theo dõi kênh để nhận thông tin Covid-19 mới nhất các bạn nha. Bản tin toàn cảnh chiều nay 15 tháng 1.
Mở đầu là thông tin.
Hai thủ tướng Việt Nam Trung Quốc điện đàm tháo gỡ ách tắc cửa khẩu.
Mới đây, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã điện đàm với Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường.
Nhân dịp kỷ niệm 72 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Trung Quốc.
Tháng 1 năm 1950, 18 tháng 1 năm 2022.
Hai thủ tướng bày tỏ vui mừng và nhất trí cho rằng.
Năm 2021, quan hệ Việt Nam Trung Quốc tiếp tục phát triển và đạt nhiều thành quả tích cực.
Giao lưu tiếp xúc cấp cao diễn ra thường xuyên.
Đặc biệt là hai tổng bí thư đã điện đàm hai lần trong năm.
Mặc dù bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Kim ngạch thương mại song phương đạt kỷ lục mới, ước đạt trên 160 tỷ đô năm 2022.
Tuyến đường sắt đô thị Cát Linh Hà Đông đi vào vận hành thuận lợi.
Đặc biệt, hai bên tích cực phối hợp tháo gỡ tình trạng ùn tắc nông sản ở khu vực cửa khẩu biên giới.
Hợp tác phòng chống dịch bệnh là điểm sáng trong quan hệ hai nước.
Nhất là hợp tác về vaccine ngừa COVID-19, hợp tác ASEAN, Trung Quốc đạt kết quả tích cực.
Về vấn đề ách tắc hàng hóa tại cửa khẩu biên giới, Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh.
Hai bên cần phối hợp chặt chẽ và áp dụng các biện pháp hiệu quả.
Quyết liệt để tiếp tục giải quyết tình trạng này.
Bảo đảm giao thương thông suốt nhằm duy trì ổn định chuỗi cung ứng.
Chuỗi sản xuất giữa hai nước cũng như trong khu vực.
Nhất là trong dịp Tết Nguyên đán, để nhân dân và doanh nghiệp hai nước đón Tết ấm no hạnh phúc.
Thủ tướng đề nghị Trung Quốc tiếp tục mở rộng nhập khẩu hàng hóa.
Và đẩy nhanh mở cửa thị trường đối với một số loại nông sản hoa quả của Việt Nam.
Việt Nam đang quyết liệt thực hiện phương châm an toàn để xuất khẩu, xuất khẩu phải an toàn.
Thủ tướng Lý Khắc Cường nhấn mạnh coi trọng và quan tâm những đề nghị của Việt Nam.
Về hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư, coi đây là lĩnh vực quan trọng trong hợp tác hai bên.
Thủ tướng Lý Khắc Cường bày tỏ mong muốn thúc đẩy các cơ chế đàm phán trên biển giữa hai nước.
Sớm đạt tiến triển thực chất, sẵn sàng cùng Việt Nam và các nước ASEAN tiếp tục nỗ lực sớm đạt COC.
Hai bên nhất trí tiếp tục duy trì hiệu quả các kênh trao đổi về biên giới trên đất liền.
Và vấn đề trên biển, thúc đẩy điểm đồng, xử lý các khác biệt, giữ gìn hòa bình ổn định chung.
Như vậy, đến thời điểm này, vấn đề ách tắc nông sản đã và đang dần được cải thiện.
Hy vọng Việt Nam sẽ nghiên cứu chính sách mới nhất giúp người dân ổn định cuộc sống, sản xuất nông sản nâng cao thu nhập.
Trung Quốc không còn là thị trường dễ tính nên chuyên gia cho rằng nông sản Việt cần bỏ cách bán hàng tiểu ngạch.
Alo là có và tiêu chuẩn chất lượng không đồng nhất.
Thông thường cuối năm, nông sản lại ùn ứ ở cửa khẩu các tỉnh biên giới với Trung Quốc.
Nhưng năm nay tình hình nghiêm trọng hơn khi nước này siết chặt các biện pháp phòng dịch.
Hàng ngàn container, 80% là hàng nông sản, trái cây dễ hư hỏng, phải nằm im chờ ở cửa khẩu tỉnh Lạng Sơn, Quảng Ninh, v.v.
Trước tình trạng hàng ngàn xe container ủng ứ, chất đống nông sản tại cửa khẩu đã có rất nhiều chỉ đạo và ý kiến được đưa ra nhằm khắc phục hậu quả.
Thậm chí tính đến phương án giải cứu.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh vừa yêu cầu các sở ngành, đơn vị triển khai giải pháp cấp bách.
Khôi phục hoạt động xuất nhập khẩu, xuất nhập cảnh với Trung Quốc.
Ngoài việc tiếp tục điện đàm với chính quyền khu tự trị dân tộc Choang Quảng Tây, Trung Quốc.
Tỉnh này cũng nghiên cứu phương án lập vùng đệm an toàn phòng chống dịch covid mười chín tại cửa khẩu, lối mở.
Việc này nhằm đáp ứng yêu cầu Zero Covid của phía bạn và đảm bảo quy định hiện hành.
Sở Y tế và Sở Tài chính được giao tham mưu đề xuất phương án cụ thể.
Bà con có thể hiểu đơn giản, vùng đệm được Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đưa ra là vùng an toàn dịch bệnh.
Nơi kiểm soát phòng dịch với người, hàng hóa trước khi đưa xe vào khu vực cửa khẩu.
Việc này giúp xe được thông quan nhanh hơn và bảo vệ vùng xanh tại khu vực cửa khẩu.
Vùng đệm an toàn sẽ được tỉnh lên phương án lập tại các cửa khẩu, lối mở để đẩy nhanh giải tỏa ách tắc tại các cửa khẩu biên giới.
Tỉnh cũng giao cho các sở ngành, ủy ban nhân dân các địa phương khẩn trương có công hàm, văn bản và hội đàm trao đổi với cơ quan.
Chính quyền phía bạn để thống nhất với các giải pháp chống dịch, thúc đẩy sớm khôi phục hoạt động xuất nhập khẩu, xuất nhập cảnh.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn rà soát lượng hàng nông lâm thủy sản của người dân, doanh nghiệp trong tỉnh có nhu cầu xuất khẩu sang Trung Quốc.
Trong thời gian tới, đặc biệt trong vụ mùa thu hoạch cuối năm.
Quảng Ninh yêu cầu Sở Nông nghiệp hướng dẫn người dân, doanh nghiệp chủ động phân loại, đóng gói, bao bì, phân định rõ chất lượng.
Chủng loại nông sản phù hợp với các điều kiện vận chuyển, giao nhận phía bạn.
Tỉnh Quảng Ninh cũng khuyến cáo các doanh nghiệp điều tiết, hạn chế đưa hàng lên cửa khẩu Móng Cái, tránh tình trạng ùn ứ kéo dài thêm.
Tình trạng ủng tắc tại các cửa khẩu, trong đó có Quảng Ninh, đã diễn ra một tháng qua.
Từ ngày 21 tháng 12, phía thành phố Đông Hưng dừng thông quan hàng hóa với cửa khẩu Bắc Luân 2.
Lối mở km số 3, số 4 để tăng cường công tác phòng chống dịch bên phía bạn đã ảnh hưởng đến việc thông quan hàng hóa qua các cửa khẩu, lối mở.
Báo cáo của Bộ Công Thương cho thấy, đến ngày 25 tháng 12, cửa khẩu Móng Cái, Quảng Ninh ùn khoảng 1.555 container hàng nông thủy sản chờ xuất sang Trung Quốc.
Để giảm tải cho cửa khẩu Bắc Luân 2, chính quyền thành phố Móng Cái đã đưa xe vận chuyển trái cây tới tập kết tại các bãi kiểm hóa.
Vận động doanh nghiệp kinh doanh kho lạnh giảm giá bảo quản với hàng cấp đông, giảm phí lưu bãi và cung cấp các điều kiện thiết yếu phục vụ sinh hoạt các lái xe.
Tại cuộc họp chiều ngày 26 tháng 12 trước đó, Phó Thủ tướng Lê Văn Thành cũng đã yêu cầu chính quyền các địa phương có cửa khẩu biên giới phía Bắc.
Nhanh chóng nỗ lực giải phóng sớm nhất lượng hàng ùn ứ tại các cửa khẩu, tính toán của Hiệp hội Rau quả Việt Nam.
Nếu hơn 6.000 container chở nông thủy sản ùn ứ tại các cửa khẩu phía Bắc là Lạng Sơn và Quảng Ninh không nhanh chóng được giải quyết thì thiệt hại ước tính tới 4.000 tỷ đồng.
Theo thông tin từ Cục Giám sát Quản lý về Hải quan, Tổng cục Hải quan, trên các tuyến biên giới phía Bắc hiện nay, Trung Quốc kiểm soát rất chặt chẽ các cửa khẩu phụ, lối mở.
Đặc biệt trong bối cảnh Covid-19, các lối mở cửa khẩu phụ tại một số giai đoạn phải đóng lại để đảm bảo phòng chống dịch.
Do đó hàng hóa tăng mạnh qua các cửa khẩu lớn như Hữu Nghị, Tân Thanh, Lạng Sơn, Móng Cái, Quảng Ninh.
Hàng hóa dùng về các cửa khẩu chính là một trong những lý do khiến ủng tắc hàng hóa nghiêm trọng.
Trong khi đó, hàng sang Trung Quốc là chủ yếu đi theo các con đường rất rủi ro là tiểu ngạch.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam và Hải quan Trung Quốc đã ký nghị định thư về việc nhập khẩu 9 loại nông sản gồm có thanh long, dưa hấu, vải, nhãn, chuối, xoài, mít, chôm chôm và măng cụt.
Hiện tại chính mặt hàng đưa sang Trung Quốc áp dụng kiểm dịch 100% dẫn đến thời gian thông quan lâu hơn.
Trong khi đó, lãnh đạo Cục Hải quan Lạng Sơn hy vọng khi có nghị định thư về chấp nhận kiểm dịch lẫn nhau thì việc thông quan sẽ rất thuận lợi.
Đồng thời, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đang tiếp tục đàm phán với phía Trung Quốc để đưa thêm một số mặt hàng nông sản khác nhập chính ngạch vào Trung Quốc.
Một số liệu khác được lãnh đạo Cục Hải quan Lạng Sơn cung cấp cho thấy tỷ lệ xuất khẩu nông sản chính ngạch qua địa bàn Lạng Sơn rất thấp.
Đối với hải quan Lạng Sơn, kim ngạch xuất khẩu chính ngạch chỉ chiếm 3% nông sản xuất khẩu sang Trung Quốc.
Lý do là việc xuất khẩu tiểu ngạch sang Trung Quốc có truyền thống từ lâu, chính sách thương mại biên giới của Trung Quốc áp dụng miễn thuế nhập khẩu đối với cư dân biên giới khi nhập khẩu nông sản từ Việt Nam.
Nên các doanh nghiệp phía Việt Nam và Trung Quốc không mặn mà thực hiện nhập khẩu chính ngạch.
Thay vào đó, họ nhập khẩu qua đường tiểu ngạch, sang phía Trung Quốc sẽ gom các lô hàng nhỏ thành lô hàng lớn để vận chuyển vào nội địa tiêu thụ.
Như vậy, khi việc nhập cảnh tiểu ngạch vẫn chiếm vai trò chủ đạo trong xuất khẩu nông sản sang Trung Quốc.
Thì tình trạng ủng tắc hàng hóa mỗi mùa thu hoạch ngay khi Trung Quốc có chính sách bất thường sẽ lại xảy ra.
Trước thực trạng nóng ách tắc trên tuyến đường bộ, các ngành chức năng tỉnh Lạng Sơn họp bàn.
Trao đổi với phía Trung Quốc đẩy mạnh việc xuất nhập khẩu theo tuyến đường sắt liên vận.
Ông Liễu Anh Minh, Phó Giám đốc Sở Công Thương tỉnh Lạng Sơn cho biết.
Ngành đã có văn bản đề nghị các hiệp hội, các doanh nghiệp cần hướng đến việc đa dạng hóa hình thức vận chuyển hàng hóa xuất khẩu.
Trong đó cần lưu ý, tính toán khai thác tuyến vận tải đường sắt, liên vận để giảm áp lực cho các cửa khẩu đường bộ.
Việc xuất khẩu hàng qua tuyến đường sắt cũng là những gợi mở, song cũng không ít khó khăn.
Theo ông Vi Công Tường, Phó Cục trưởng Hải quan tỉnh Lạng Sơn.
Để thực hiện vận chuyển xuất khẩu hàng hóa qua ga đường sắt quốc tế Đồng Đăng, huyện Cao Lộc.
Doanh nghiệp sẽ giảm được chi phí vận chuyển.
Cùng với đó, lượng hàng vận chuyển sẽ lớn hơn rất nhiều so với thực hiện xuất khẩu qua các cửa khẩu đường bộ.
Mặt khác, việc thực hiện xuất khẩu các loại hàng hóa qua đường sắt vào thời điểm này.
Còn góp phần giảm thiểu các rủi ro lây nhiễm dịch COVID-19 do số lượng người tập trung rất ít.
Mặc dù nhiều thuận lợi là vậy, nhưng theo các ngành chức năng tỉnh Lạng Sơn.
Hiện các doanh nghiệp Trung Quốc vẫn chưa chủ động thực hiện nhận hàng qua tuyến đường này.
Do đó, lượng hàng hóa xuất khẩu từ Việt Nam sang Trung Quốc theo tuyến đường sắt liên vận vẫn khá hạn chế.
Ngoài ra, hàng nông sản tại Việt Nam cần giảm dần sự phụ thuộc vào thị trường nước bạn.
Về lâu dài, Ủy ban nhân dân các tỉnh sản xuất nông sản lớn phối hợp chặt chẽ với Bộ Công Thương.
và Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn triển khai các giải pháp nâng tầm nông sản Việt.
Giảm dần sự phụ thuộc vào thị trường Trung Quốc cũng như xuất khẩu tiểu ngạch.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân các tỉnh sản xuất nông sản lớn phải tìm hiểu mô hình kết nối sớm.
Để tiêu thụ nông sản sang Trung Quốc của các tỉnh Bắc Giang, Hải Dương để vừa hỗ trợ tiêu thụ nông sản cho dân.
Điều này vừa giúp giảm bớt tình trạng ùn ứ tại các tỉnh biên giới khi vào vụ thu hoạch.